Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện về tăng cường thực hiện phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để duy trì vững chắc thành quả phòng chống dịch, bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ubnd tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo thực hiện yêu cầu 5K.
Trong phòng chống dịch bệnh, như khuyến cáo của Bộ Y tế, trước hết là việc đeo khẩu trang bắt buộc.
Khử khuẩn tại các khu vực cách ly, các khu dân cư tập trung, nơi công cộng như chợ, siêu thị.
Trường học, cơ sở sản xuất, bến xe, bến cảng, sân bay, ga tàu, trên các phương tiện giao thông công cộng.
Đặc biệt là tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Đối với trường hợp lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 tại tp hcm, UBND tp hcm chỉ đạo thực hiện.
Nghiêm túc, mạnh mẽ, thần tốc, truy vết mọi đối tượng F1, F2 của các ca lây nhiễm mới phát hiện.
Với tinh thần cao nhất, đạt kết quả tối đa, không để lây lan vòng ba.
Việc để xảy ra lây nhiễm là vụ việc vi phạm nghiêm trọng quy định về phòng chống dịch.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp chỉ đạo kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm minh các tổ chức cá nhân liên quan, báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ.
Tiếp tục các chuyến bay chở nhà ngoại giao, chuyên gia, nhà đầu tư, lao động tay nghề cao và thân nhân nhập cảnh vào Việt Nam.
Và chở lao động Việt Nam đi làm việc tại nước ngoài, phục vụ việc thực hiện mục tiêu kép phục hồi kinh tế.
Các chuyến bay đến Việt Nam phải bảo đảm thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Bộ Ngoại giao làm đầu mối xem xét giải quyết việc người Việt Nam ở nước ngoài về nước.
Chỉ cho phép các trường hợp thực sự cần thiết về nước.
Mọi trường hợp nhập cảnh đều phải cách ly tập trung tại các cơ sở cách ly do quân đội quản lý.
Và cơ sở cách ly dân sự đủ điều kiện do các địa phương quản lý, yêu cầu đúng quy trình, quy định thời gian cách ly.
Tiếp tục dừng các hoạt động sự kiện có tập trung đông người khi không cần thiết.
Trường hợp tổ chức thì phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang, sát khuẩn.
Trường hợp xảy ra lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng, cần thực hiện giãn cách xã hội đối với các khu vực có nguy cơ cao.
Và được khoanh vùng hợp lý, không áp dụng giãn cách xã hội tràn lan ở phạm vi rộng.
Ảnh hưởng sâu đến đời sống nhân dân và hoạt động sản xuất kinh doanh.